Dự kiến là trong năm 2022, một thư viện trường học với tiêu chuẩn quốc tế sẽ đi vào hoạt động tại khu đô thị Ciputra, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Với cam kết là hoạt động 7 trên 7, kể cả ngày Chủ nhật, với mục tiêu là nâng cao văn hóa đọc của học sinh và cộng đồng.
Thư viện trường học với diện tích là 1.500 m hai, 150.000 đầu sách, 50.000 đầu báo, tạp chí với hơn 50 triệu trang dữ liệu.
Cùng hệ thống sách điện tử bản quyền nằm trong dự án trường trung học cơ sở và trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm, Tây Hồ.
Với diện tích là 1,4 ha, vốn đầu tư hơn 800 tỷ đồng, trường Nguyễn Bỉnh Khiêm, Tây Hồ sẽ hoàn thành trong năm 2021.
Và đi vào hoạt động trong năm 2022 với tiêu chí xây dựng trường học Việt Nam đạt đẳng cấp và tiêu chuẩn quốc tế.
Đáp ứng được nhu cầu của người dân Hà Nội và cũng như là kỳ vọng của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Như phát biểu của Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ trong lễ ra mắt dự án.
Được biết là Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội đã từng yêu cầu các trường học có thư viện đạt chuẩn cho học sinh.
Thông tư 13 năm 2020 có hiệu lực từ ngày 11 tháng 7 năm 2020 của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành quy định tiêu chuẩn cơ sở vật chất của cơ sở giáo dục phổ thông.
Quy định rõ diện tích thư viện được tính là 0,6 m2 một học sinh, quy mô được tính từ 30 đến 50% tổng số học sinh toàn trường.
Những quy định đó thì thực sự vẫn chưa thể đi vào thực tế do điều kiện về diện tích cũng như là mức đầu tư còn nhiều hạn chế.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong thời gian qua thì Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đã hình thành được hai điểm giới thiệu và bán sản phẩm ô cốp trên địa bàn quận Sơn Trà.
Và Hợp tác xã Sản xuất Thương mại và Dịch vụ An Hải Đông.
Qua đó thì giúp người tiêu dùng có thể tiếp cận các sản phẩm nông nghiệp sạch, bảo đảm sức khỏe khi sử dụng.